Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông và Công an huyện Lương Tài.
Vừa bắt quả tang ba tàu đang khai thác và vận chuyển cát trái phép trên sông Thái Bình.
Thuộc địa phận giáp danh giữa huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương và huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Tại thời điểm bị bắt giữ, có hai tàu đang khai thác cát trái phép.
Trong đó tàu vỏ sắt không có biển kiểm soát do Bùi Văn Sinh ở xã Trung Kênh, huyện Lương Tài làm quản lý.
Đang khai thác được hơn 34 mét khối cát.
Tàu còn lại mang số hiệu bn.
Khi phát hiện có lực lượng chức năng kiểm tra, các đối tượng trên tàu đã bỏ chạy sang địa phận huyện Nam Sách.
Sau đó dừng tàu, nhảy xuống sông bỏ trốn.
Kiểm tra khối lượng cát đã khai thác trên tàu ước tính khoảng 45 mét khối.
Cũng thời điểm này, tổ công tác kiểm tra tàu HN 1986 do Trần Hữu Nguyên.
Ở huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định làm lái tàu, đang neo đậu tại xã Lai Hạ, huyện Lương Tài.
Phát hiện có 300 mét khối cát đen không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Lái tàu khai nhận đã mua số cát trên ở tuyến sông Hồng thuộc địa phận tỉnh Vĩnh Phúc.
Mang về Bắc Ninh để tìm người tiêu thụ.
Và hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ phương tiện, tiến hành lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau một thời gian xác lập chuyên án đấu tranh.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã làm rõ hành vi mua bán hàng cấm.
Là thuốc lá điếu nhập lậu của đối tượng Đào Trung Dũng, 27 tuổi, trú tại phường Gia Sàng, thành phố Thái Nguyên.
Trước đó tại khu vực đường Hồ Tùng Mậu, lực lượng chức năng đã phát hiện Đào Trung Dũng.
Đang mua bán 7 thùng các tông, trong đó có chứa 3.500 bao thuốc lá ngoại.
Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Dũng khai nhận đã giao dịch với một đối tượng trên mạng xã hội.
Chuyển số thuốc lá này từ tp hcm ra Hà Nội qua đường hàng không.
Trong khi vận chuyển đến phố Hồ Tùng Mậu thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Nếu như thương vụ chót lọt, đối tượng sẽ thu lời khoảng hơn 100 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an quận Bắc Tử Liêm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi buôn bán hàng cấm.
Kinh doanh đầu tư trên không gian mạng đã đem đến thu nhập tốt cho không ít người.
Thế nhưng cũng đã bắt đầu xuất hiện không ít hình thức được quảng cáo.
Là kiếm tiền nhanh chóng nhưng lại mang lại những dấu hiệu biến tướng.
Tương tự như là các hình thức đánh bạc cá cược.
Những hình thức kiếm tiền này có thể gây ra thiệt hại về kinh tế cho người tham gia.
Thậm chí là có thể mang đến những rủi ro về pháp lý khi bản thân người tham gia.
Lại không tìm hiểu kỹ thông tin và không có đầy đủ kiến thức.
Những quảng cáo về ứng dụng này trong thời gian gần đây đã xuất hiện trên nhiều trang mạng xã hội.
Thậm chí là trên cả hệ thống xe buýt.
Với những lời đầy hứa hẹn như.
Kiếm tiền nhanh, dễ dàng, không mất chi phí. Vâng, nghe có vẻ tự tin nhưng đó là sự thật.
Những ứng dụng như thế này có thể thu hút được sự quan tâm của nhiều bạn trẻ.
Thường thì mình gặp những thông tin về kiếm tiền qua các ứng dụng.
Thông qua các trang mạng xã hội như là Facebook, Insta.
Và mình cũng hay gặp ở trên những trang tìm kiếm như là trên Google hoặc là trên YouTube. Nó.
Nó giới thiệu một cách rất là đơn giản, nó rất là dễ dàng và rất là bắt tai.
Mình cảm thấy hứng thú hoặc là cảm thấy bắt tai thôi.
Thực tế, theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Hiện nay chưa có điều khoản nào liên quan đến mô hình giao dịch quyền chọn nhị phân này.
Không riêng gì Binomo, nhiều ứng dụng cách thức khác tương tự.
Cũng xuất hiện ngày càng nhiều trên không gian mạng, khiến cho nhiều người lo ngại.
Hiện nay thì bản thân mình thấy là có quá nhiều các cái hình thức như thế.
Và mình cũng không biết là hình thức nào là được pháp luật cho phép và hình thức nào là không.
Và mình cũng thấy là một số hình thức là đang có sử dụng.
Hình thức quảng cáo quá lố.
Khi mà họ nói rằng là không cần phải làm gì cũng có thể kiếm được triệu đô.
Thì mình đang cảm thấy nó hơi hoài nghi.
Vì chưa có quy định cụ thể nên khi gặp rủi ro, người tham gia khó có thể được bảo vệ.
Không những thế, việc tham gia các hình thức này còn có thể phát sinh nhiều vấn đề pháp lý có liên quan.
Như thuế thu nhập, quá trình thanh toán, chuyển tiền có thể vi phạm các quy định của pháp luật.
Theo các chuyên gia, những mô hình như thế này có tính chất rủi ro rất cao.
Mặc dù là cũng dựa vào cái chỉ số và những cái giá cả lên xuống như thế.
Nhưng toàn bộ cái lợi, cái khoản đầu tư của anh, cái mất của anh thì là dựa vào cái giá lên xuống.
Chứ không phải dựa vào cái hàng hóa.
Cho nên cái rủi ro nó cao hơn rất là nhiều và cái giao dịch nó rất là nhanh chóng.
Nó rất quy mô rất là lớn.
Đặc biệt là nếu như người này được thì người khác mất, nó rất giống như câu chuyện là cá cược.
Rất giống như cái câu chuyện đánh bạc, nó không tạo ra một giá trị, một cái sản phẩm mới.
Theo luật sư Trương Thanh Đức.
Trước nhiều hình thức mới phát sinh trên không gian mạng như hiện nay.
Chúng ta cần sớm bổ sung những quy định, hướng dẫn cụ thể, kịp thời.
Bên cạnh đó, bản thân người sử dụng internet cũng cần tìm hiểu thông tin kỹ lưỡng.
Trước khi tham gia bất cứ hình thức hoạt động gì trên không gian mạng.
Chúng ta không chỉ là tìm hiểu là cái đơn vị cung cấp thông tin, cung cấp dịch vụ đấy họ hợp pháp.
Mà quan trọng hơn là bản thân cái hành vi của chúng ta ở trên lãnh thổ Việt Nam.
Kể cả việc chuyển tiền, kể cả lên mạng, kể cả cái hoạt động online.
Thì cũng đều phải tuân theo pháp luật Việt Nam.
Chẳng hạn như luật an ninh mạng, luật phòng chống rửa tiền.
Quy định về thanh toán, quy định về quản lý ngoại hối, rất nhiều quy định liên quan.
Còn nếu chúng ta cảm thấy không chắc chắn thì chúng ta phải hết sức thận trọng.
Phải xem xét, phải xử lý, tra cứu nhiều nguồn thông tin.
Để tránh cái tình trạng là chúng ta rơi vào cái tình thế là phạm luật mà không biết.
Mặc dù chưa thể khẳng định được liệu hoạt động của Binomo.
Hay các hình thức kiếm tiền tương tự có phải là hoạt động đánh bạc, cá cược hay không. Song.
Trước những rủi ro, nguy cơ rõ ràng có thể xảy đến.
Những người sử dụng internet cần hết sức cẩn trọng để tránh tiền mất tật mang.
Vào ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã tiến hành ra quân cưỡng chế.
Các hộ nuôi thủy sản trái phép trên sông Hà Thanh thuộc địa bàn phường Đống Đa và phường Nhân Bình.
Thời gian vừa qua, nhiều hộ dân ở phường Đống Đa, Nhân Bình và những người từ nơi khác đến.
Đã dùng lồng bè nuôi hải sản trái phép trên sông Hà Thanh.
Làm cản trở dòng chảy, ùn ứ rác gây ô nhiễm môi trường và mất mỹ quan đô thị.
Chính quyền địa phương đã nhiều lần nhắc nhở, cảnh báo, song các hộ dân vẫn chây ý tiếp tục vi phạm.
Được biết, trước khi tiến hành đợt ra quân cưỡng chế tháo dỡ này.
Từ cách đây hơn một tháng, chính quyền và các ngành chức năng đã tuyên truyền vận động.
Yêu cầu các hộ nuôi thủy sản trái phép tự giác tháo rỡ, tuy nhiên phần lớn các hộ vẫn chưa chấp hành.
Việc tiến hành cưỡng chế được thực hiện quyết liệt với sự tham gia của các lực lượng chức năng.
Gồm công an bảo vệ dân phố trật tự đô thị.
Cho đến trưa ngày hôm nay thì nhiều trường hợp vi phạm đã tự giác tháo rỡ các lồng bè còn lại.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước vừa phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiêu hủy 7 ổ dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn huyện Đồng Phú và thành phố Đồng Xoài.
Trước đó, qua báo cáo của các hộ dân.
Trên địa bàn 5 xã của huyện Đồng Phú và thành phố Đồng Xoài.
Việc đàn lợn của gia đình bị chết với các triệu chứng của dịch tả lợn châu Phi.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước đã phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan.
Tiến hành lấy mẫu gửi về Chi cục Thú y vùng 6 tp Hcm để xét nghiệm.
Và kết quả đều dương tính với dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Theo đó, 7 ổ dịch thuộc xã Tân Lập, Tân Hòa, Thuận Lợi của huyện Đồng Phú.
Và hai xã Tiến Hưng, Tân Thành, thành phố Đồng Xoài với tổng số lợn bị dịch là 168 con.
Toàn bộ số lợn trên đã được tiến hành tiêu hủy bằng phương pháp trôn lấp.
Bên cạnh đó, lực lượng thú y cũng đã tiến hành tiêu độc khử trùng khoanh vùng vùng dịch.
Và triển khai các biện pháp ngăn chặn phòng chống dịch lan rộng.
Như vậy là tính đến chiều ngày hôm qua, dịch tả lợn châu Phi đã lan rộng ra 10 trên 11 huyện.
Thị, thành phố của tỉnh Bình Phước với tổng số đàn lợn bị tiêu hủy lên tới 4.280 con.
Với tổng trọng lượng hơn 222 tấn.
Và hiện chỉ còn một địa phương duy nhất là thị xã Bình Long là chưa ghi nhận có dịch.
Tại tỉnh Bạc Liêu trong thời gian gần đây thì tôm sú, tôm thẻ nguyên liệu trên địa bàn tỉnh.
Liên tục bị rớt giá từ 20 đến 30 nghìn đồng một kg so với thời điểm tháng 3 của đầu năm nay.
Giá tôm thẻ tôm sú giảm mạnh khi bước vào thời điểm thu hoạch rộ.
Khiến cho nhiều hộ nuôi tôm trên địa bàn tỉnh phải lo lắng.
Sau một thời gian dài đầu tư sản xuất thì khả năng họ sẽ phải thu lỗ nặng khi thu hoạch.
Hiện nay, tôm thẻ loại 100 con 1 kg giá chỉ 75 đồng một kg.
Tôm thẻ loại 30 bốn mươi con một kg giao động từ 100 đến 110 đồng một kg.
Tôm sú loại 30 con 1 kg giá 175 đồng một kg.
Với mức giá tôm thẻ, tôm sú như vậy, người nuôi khó có lãi, thậm chí thua lỗ.
Trong khi đó, giá thức ăn chăn nuôi.
Thuốc phòng bệnh, điện lại tăng cao.
Vì vậy, ngay cả những người nuôi tôm trúng mùa cũng phải chịu thua lỗ.
Bên cạnh đó, thời tiết diễn biến bất thường.
Tranh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm lớn.
Khiến người nuôi tôm gặp không ít khó khăn trong quá trình sản xuất.
Giờ trước tình hình đó, người dân ở ấp Vách Nước này đó.
Thấy đó là nuôi không lời, có nhiều người ta bỏ đất.
Nuôi làm chi? Nuôi có tôm trúng mà không trúng giá, tôm thấp.
Vậy là nuôi đâu có lời, nuôi làm chi.
Tôm mà xuống giá thức ăn lại tăng.
Và thuốc cũng vậy nữa, thuốc xử lý đó, nó cũng tăng nữa.
Là chi phí rất cao mà thu nhập lợi thì nó không có lời.
Đủ thứ vấn đề áp lực cho người nuôi tôm.
Trước tình hình con tôm thấp giá thì nhà nước phải có liên kết với một số nước ngoài.
Để cho người ta vào đây, tạo điều kiện cho nước ngoài người ta vào đây.
Ta mua tôm.
Thì có nhu cầu nhiều người mua thì con tôm nó mới có lên giá được.
Theo ngành chức năng, lâu nay đầu ra của thủy sản nói riêng, nông sản nói chung.
Thường gặp khó khi sản lượng thu hoạch cao hoặc đang bước vào vụ thu hoạch rộ.
Bởi giá cả nông sản phụ thuộc rất lớn vào thị trường tiêu thụ.
Nếu cung vượt cầu thì tình trạng rớt giá là lẽ đương nhiên.
Để giúp nông dân tháo gỡ khó khăn, hiện nay các ngành chức năng tỉnh Bạc Liêu.
Đã và đang tìm nhiều giải pháp liên kết để từng bước tháo gỡ cho các hộ chăn nuôi.
Dự tính dự báo về giá cả.
Về giá cả vật tư đầu vào, về giá cả tiêu thụ sản phẩm thì hiện nay thật ra công tác này cũng tương đối là khó.
Chúng tôi cũng cố gắng phối hợp với các đơn vị chuyên môn của Bộ Nông nghiệp.
Làm sao mà cái việc thông tin giá cả rồi thị trường tiêu thụ vân vân làm sao đến sớm được cho bà con nông dân.
Để bà con nông dân chúng ta chủ động trong cái khâu sản xuất của mình.
Có thể nói, việc nuôi tôm của nông dân hiện nay đang đối mặt với muôn vàn khó khăn.
Dẫu biết rằng giá tôm nguyên liệu tăng hoặc giảm phần lớn đều phụ thuộc vào yếu tố thị trường.
Sự can thiệp của ngành chức năng khá khó khăn.
Và việc để nông dân tự sản xuất theo kiểu cầu may, thiếu định hướng trong sản xuất.
Thiếu thông tin về thị trường và phụ thuộc hoàn toàn vào thương lái.
Thì tình cảnh nông dân rơi vào thua lỗ nặng nề trong sản xuất là điều không thể tránh khỏi.
Trở thành sản phẩm du lịch nhằm thu hút du khách tham gia trải nghiệm.
Festival Văn hóa ẩm thực Du lịch Quốc tế 2019 được tỉnh Nghệ An tổ chức.
Đã để lại rất nhiều ấn tượng cho du khách trong nước và quốc tế.
Đây chính là sự kiện lớn của tỉnh Nghệ An nhằm tôn vinh quảng bá những nét độc đáo.
Tinh hoa văn hóa ẩm thực đặc trưng vùng miền của xứ Nghệ.
Và những hình ảnh khó quên của Festival Văn hóa ẩm thực Du lịch Quốc tế 2019.
Cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Xin được hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này ngày mai. Festival Văn hóa ẩm thực du lịch.
Festival nhằm quảng bá, tôn vinh những giá trị tinh hoa văn hóa ẩm thực đặc trưng của Nghệ An.
Cũng như ẩm thực của các tỉnh thành phố trong nước và quốc tế.
Đêm khai mạc đã để lại nhiều thú vị đối với du khách và các đơn vị tham gia.
Giới thiệu về tiềm năng du lịch Thái Nguyên, các cái điểm đến du lịch hấp dẫn.
Ngoài ra thì còn có giới thiệu các cái sản vật ẩm thực đặc trưng của tỉnh.
Tại đây như là đặc sản chè Tân Cương.
Là một trong những cái sản vật rất là nổi tiếng.
Món ăn ở đây rất là đa dạng.
Và ở các vùng miền, không chỉ các vùng miền của trong nước ta.
Mà còn có cả nhiều món của các nước bạn nữa.
Đặc biệt, 50 món lươn xứ Nghệ, đặc sản Nghệ An.
Được 25 đầu bếp và các nghệ nhân nổi tiếng ở ba miền Bắc Trung Nam trình diễn.
Tạo dấu ấn riêng, đặc sắc cho Festival Văn hóa ẩm thực du lịch quốc tế Nghệ An năm nay.
Lễ hội sẽ diễn ra từ ngày 17 đến hết ngày 21 tháng 7 năm 2000.